Thưa quý vị và các bạn, ngày 24 tháng 2 năm 1948.
Trước việc toàn thể bộ đội quân khu 2 và quân khu 3 đã hoàn thành mục tiêu xóa nạn mù chữ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết thư khen ngợi, đồng thời người khẳng định quân đội văn hay, võ giỏi là một quân đội vô địch.
Trong tiểu mục theo dòng sự kiện của truyền hình nhân dân ngày hôm nay, ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Mời quý vị khán giả cùng với chúng tôi tìm hiểu về bối cảnh của giai đoạn lịch sử này.
Để phần nào thấy được những bước phát triển và những chiến thắng vang dội trước giặc rốt, giặc ngoại xâm của quân đội ta.
Sau ngày 2 tháng 9 năm 1945, chính quyền nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Đối mặt với nhiều khó khăn, nạn đói, nạn rốt, nạn ngoại xâm bủa vây tứ phía.
Đặc biệt có đến 95% dân số không biết chữ, cứ trong 100 người dân thì chỉ có 3 trẻ em được đi học và 2 người lớn biết chữ.
Còn 95 người không được đi học.
Nếu đi sâu vào các làng mạc, các thôn xóm xa thành thị và nhất là vùng núi.
Thì có nơi không một người nào biết chữ.
Thế nhưng chỉ đến đầu năm 1948, bộ đội quân khu 2 và quân khu 3, bao gồm rất nhiều tỉnh thành Bắc Bộ đã biết chữ.
Đó là một thành quả vô cùng to lớn của quân đội ta.
Kết quả này có được là nhờ vào sự chỉ đạo kịp thời của Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh ngay sau ngày giành được độc lập.
Chiều ngày 2 tháng 9 năm 1945 đọc tuyên ngôn độc lập như thế.
Ngày mùng 3 tháng 9, tức là chỉ.
Ngày hôm sau thôi, Bác họp Hội đồng Chính phủ phiên đầu tiên ngay.
Và trong hội nghị này, Bác đã đưa ra ba cái nhiệm vụ lớn.
Chống giặc đói, chống giặc dốt, chống giặc ngoại xâm.
Cái nhiệm vụ đó phải đồng hành tiến hành.
Chống giặc dốt, Bác nói một dân tộc dốt là một dân tộc bị nô lệ.
Đấy, như thế.
Vì thế nên phải làm sao mở rộng cái việc mà bồi dưỡng.
Đào tạo để cho người dân trước hết biết chữ đã.
Cả nước đi vào các cái phong trào bình dân học vụ.
Sau này ta nâng nó lên thành lý luận.
Đó gọi là tri thức, là trí tuệ, là kiến thức.
Tất cả mọi cái cũng phải bắt đầu từ việc xóa nạn mù chữ.
Trong thư gửi cho quân khu 2 và 3.
Nói về việc bộ đội các quân khu này đều đã biết đọc, biết viết.
Bác Hồ khen ngợi đó là một thắng lợi to lớn cho quân đội ta.
Cho chính phủ ta và cho dân tộc ta.
Rốt nát cũng là một kẻ địch.
Bộ đội ta tiêu diệt được giặc rốt.
Tức là tiêu diệt được một lực lượng hậu thuẫn của thực dân.
Một quân đội văn hay, võ giỏi là một quân đội vô địch.
Vừa chiến đấu vừa xây dựng lực lượng.
Quân đội ta đã giải quyết được những khó khăn trước mắt.
Cải thiện đời sống nhân dân.
Đồng thời vẫn không ngừng phát triển và ngày càng lớn mạnh về quy mô và chất lượng.
Quân đội ta mới bước đầu xóa được nạn mù chữ.
Thế nhưng chỉ hơn 5 năm sau.
vào năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Ta đã có chiến thắng oanh liệt trước giặc ngoại xâm ở Điện Biên Phủ.
Với thắng lợi này.
Quân đội Nhân dân Việt Nam là đội quân đầu tiên của một đất nước thuộc địa.
Đánh bại một quân đội thực dân cũ trong lịch sử thế giới của thế kỷ XX.
Làm chấn động toàn cầu.
Nức lòng nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Tiếp tục sau đó là cuộc trường kỳ kháng chiến đánh đuổi đế quốc Mỹ xâm lược.
Thống nhất đất nước.
Non sông thu về một mối.
Cho đến nay, Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Vẫn luôn xứng đáng với lời khen tặng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quân đội ta trung với Đảng, hiếu với dân.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
vì chủ nghĩa xã hội.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành.
Khó khăn nào cũng vượt qua.
Kẻ thù nào cũng đánh thắng.